xăng ron chín mươi năm ba giảm một bảy trăm chín mươi tám đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành

xăng ron chín mươi năm ba giảm một bảy trăm chín mươi bốn đồng một lít
dầu diesel năm s giảm một một trăm tám mươi bốn đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành
Các khoản tiền gửi từ 12 tháng trở lên. Như vậy, toàn bộ nhóm 4 ngân hàng quốc doanh là Vietinbank, Vietcombank.

Đã đồng loạt giảm mạnh. Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm còn 1.595 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành, có giá bán không cao hơn 21.907 đồng một lít. Xăng RON 95 3 giảm 1.798 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Có giá bán không cao hơn 23.044 đồng một lít. Dầu diesel 0,05S giảm 1.184 đồng một lít.
xăng ron chín mươi năm ba giảm một hai trăm ba mươi tám đồng một kg
Tại kỳ điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định.
Không trích lập và không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Kỳ trước là chi 285 đồng một lít.
Và dầu hỏa của kỳ trước là chi 109 đồng một lít.
Thông tin tại cuộc họp ban chỉ đạo điều hành giá sáng ngày 11 tháng 10 cho thấy.
Cuối tháng 9 đầu tháng 10, tình hình giá xăng dầu.
năng lượng có xu hướng đến một đồng một lít
Hướng tăng giá cả lương thực thì tác động trực tiếp đến chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Trong 9 tháng qua, nguồn cung các hàng hóa thiết yếu được đảm bảo, giá cả cơ bản ổn định.
Diễn biến đúng với kịch bản điều hành giá đã đề ra.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, CPI tháng 9 tăng 3,6.
Bình quân 9 tháng qua là tăng hơn 3,1% so với cùng kỳ năm trước.
Để đảm bảo cung cầu hàng hóa, nguồn hàng hóa đáp ứng nhu cầu của người dân.
Nhất là các mặt hàng lương thực, thực phẩm, hàng hóa.
Và dịch vụ tiêu dùng thiết yếu.
Nhất là để phục vụ nhu cầu tiêu dùng cao trong các dịp lễ Tết cuối năm.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu các bộ ngành địa phương cần bám sát kịch bản đã đề ra.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến giá cả, lạm phát trên thế giới.
Kịp thời cảnh báo các nguy cơ gây lạm phát trong nước.
Thực hiện hiệu quả và linh hoạt vai trò điều tiết bình ổn giá các mặt hàng.
Nhà nước quản lý, đảm bảo mục tiêu chỉ số giá tiêu dùng bình quân năm nay.
Ở mức 4,5 mà Quốc hội đã đề ra.
Thông tin từ Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, vận tải đường thủy 9 tháng năm 2000.
Tăng trưởng hơn 20% so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể, vận tải hành khách đường thủy nội địa ước đạt
21,9 triệu lượt khách, tăng 26,6% so với cùng kỳ năm 2022.
Vận tải hàng hóa ước đạt 323,1 triệu tấn, tăng 25,7% so với cùng kỳ.
Cũng trong 9 tháng, các cơ quan chức năng đã cấp được 706 giấy phép.
Trong đó thì có 168 giấy phép cho phương tiện chở dầu.
Giấy phép cho phương tiện chở hàng hóa khô container.
Theo Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Kết quả tăng trưởng này là do chi phí vận tải hàng hóa bằng đường thủy nội địa.
Có tính cạnh tranh cao.
Cùng với đó thì đội phương tiện vận tải hiện nay có tốc độ tăng trưởng tốt.
Đang từng bước áp dụng công nghệ tiên tiến.
Nhất là đối với phương tiện thủy nội địa trên tuyến vận tải ven biển.
Thưa quý vị, lưu lượng xe có trọng tải lớn gia tăng đột biến.
Cơ sở hạ tầng chật hẹp là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng.
Ùn tắc phương tiện xuất nhập tại cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn của tỉnh Nghệ An.
Trong thời gian vừa qua.
Để giải quyết vấn đề này thì lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Đã triển khai nhiều phương án cấp bách.
Tuy nhiên thì tình trạng ách tắc vẫn xảy ra.
Hàng dãy xe trọng tải lớn nối đuôi nhau đậu dài hàng km.
Dọc tuyến quốc lộ 7 gần cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Đã gây ảnh hưởng đến lưu thông và cuộc sống của bà con nhân dân hai bên đường.
Đi qua đây thì các cán bộ biên phòng hay là cán bộ của hải quan.
Thì cũng tạo điều kiện làm.
Cho anh em lưu thông nhanh hết mức có thể rồi. Nhưng mà do là.
Cái lưu lượng phương tiện ở đây là nó cũng rất là đông.
Nhiều khi là nó ách tắc là do lưu lượng phương tiện đông thôi.
Không phải là cái do quá trình mà là làm chậm hay là làm nhanh gì đấy.
Xe thì đứng giao đường thì rất là nguy hiểm.
Đổ bê tông gì đó mà hư hết là ảnh hưởng cho dân.
Nhiều khi dân chạy xe thì có.
Xe tạt đường đó là bổ xe.
Xe thì đi nhưng mà xe để trừ cái cửa.
Trừ cái cửa đó là đứng xa xa tí.
Để dân đi để an toàn cho dân.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc.
Các lực lượng chức năng làm việc tại cửa khẩu hai bên.
Đã chủ động phối hợp với các doanh nghiệp vận tải.
Để tìm giải pháp giải quyết như khai báo hải quan trước.
Tăng thời gian làm việc.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện làm việc.
Phối hợp trao đổi thông tin về cân trọng tải.

Thời gian qua, vấn đề ùn tắc tại cửa khẩu.
Và lân cận đã được chúng tôi phối hợp.
Triển khai giải quyết.
Ngoài vấn đề xe trọng tải lớn.
Còn có các phương tiện khác.
Nếu bên này ùn tắc thì bên kia cùng phối hợp giải quyết.
Ngoài ra, chúng tôi cũng đã thường xuyên trao đổi thông tin.
Để giải quyết các vấn đề có liên quan.
Thứ nhất là kéo dài cái barrier số.
vào sâu vào nồi địa khoảng năm trăm linh mét

Giãn được cái khoảng cách giữa barrier 1 và barrier 2.
Thì cái lượng xe tập kết được nhiều hơn.
Trong lúc chờ thông quan hàng hóa.
Trong khu vực cửa khẩu thì hiện tại bây giờ.
Là các cái thiết bị là phục vụ.
Như ánh sáng điện mọi thứ.
Là nó lâu ngày nó hỏng, nó hư rồi.
Đáp ứng được quá trình phục vụ.
Kiểm tra giám sát trong quá trình thời gian.
Từ 7 giờ sáng cho đến 19 giờ 30.
Khu vực tập kết hàng hóa là rất hẹp.
Vì vậy đề xuất là Ủy ban nhân dân tỉnh.
Là có cái phương án.
Là giải tỏa hoặc như là san bằng.
Để mở rộng cái khu vực cửa khẩu.
Đoàn liên ngành tỉnh Nghệ An.
Và tỉnh Siêng Khoảng.
Cũng đã tổ chức hội nghị song phương.
Để thống nhất các biện pháp giải quyết vấn đề.
Ủn tắc phương tiện tại đây.
Tạo điều kiện để người dân doanh nghiệp hai bên.
Qua lại làm ăn thuận lợi, góp phần phát triển kinh tế thương mại.
Và vun đắp thêm tình cảm hữu nghị đặc biệt.
Giữa tỉnh Nghệ An và tỉnh Xiêng Khoảng.
Bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin được tiếp tục với những thông tin kinh tế đáng chú ý.
Từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, huyện Bình Chánh đã trình đề án.
Tổ chức thực hiện thí điểm hoạt động phố đêm Trung Sơn.
Gắn với phát triển du lịch.
Trên địa bàn huyện được Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận.
Giao Sở Công Thương chủ trì.
Phối hợp với Sở Du lịch và các sở ngành liên quan tham mưu.
Khu dân cư Trung Sơn có vị trí thuận lợi.
Tiếp giáp các quận nội thành như quận 1, quận 5.
Là cơ ngõ kết nối các huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ.
Theo đề án, phố đêm Trung Sơn.
Được dự kiến tổ chức tại tuyến đường số 1.
Dài khoảng 1 km.
Từ vỉa hè đến giáp rạch Ông Lớn.
Thuộc xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.

Đề án, phố đêm sẽ được chia thành hai đoạn.
Mỗi đoạn có tổng chiều dài khoảng 500 m.
Và được ngăn cách bởi đường số 8.
Dọc theo đường số 1, phần lớn khu vực bờ kè.
Men theo rạch ông lớn đã được lắp đặt lan can.
Đảm bảo an toàn cho người dân.
Những hạng mục dự kiến đầu tư.
Bao gồm cải tạo vỉa hè, lắp đặt hệ thống.
Chiếu sáng, điện nước, wifi, các gian hàng kinh doanh.
Khu vui chơi trẻ em, bãi giữ xe, nhà vệ sinh.
Thời gian hoạt động của phố đêm Trung Sơn.
Được đề xuất từ 18 đến 24 giờ hàng ngày.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An vừa có kiến nghị.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc nghiên cứu bổ sung đầu tư giai đoạn 2.
Của dự án thành phần 7 đường vành đai 3.
Thành phố Hồ Chí Minh qua Long An.
Lên 8 làn xe.
Theo đó, tuyến đường vành đai 3.
Thành phố Hồ Chí Minh qua Long An.
Giai đoạn 1 đang được triển khai đầu tư.
Dự kiến hoàn thành năm 2025.
Trong đó có dự án thành phần 7.
Dài khoảng 6,37 km.
Qua địa bàn tỉnh Long An.
Với quy mô 4 làn xe cao tốc.
Dự án có vị trí kết nối với tuyến cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, Mỹ Thuận.
Tại nút giao Bến Lức.
Tại vị trí nút giao này.
Có vị trí kết nối với tuyến cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, Trung Lương Mỹ Thuận.
Và tuyến cao tốc Bến Lức Long Thành.
Tại nút giao Bến Lức.
Do đó lưu lượng xe tập trung sẽ rất lớn.
Nên cần sớm mở rộng theo quy hoạch.
Để tránh ùn tắc và khai thác hiệu quả đầu tư của ba tuyến.
Cao tốc. Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu bổ sung đầu tư giai đoạn 2.
Phù hợp quy mô quy hoạch 8 làn xe cao tốc.
vào dự án đầu tư giai đoạn hai.
Cao tốc Tp Hcm, Trung Lương, Trung Lương, Mỹ Thuận.
Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có thông báo về quyền yêu cầu thi hành án.
Vụ Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm.
Phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và rửa tiền tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các bị hại trong vụ án.
Cục thi hành án dân sự tp hcm.
Đã thông báo đến những người bị hại.
Trong vụ lừa đảo của công ty Alibaba.
Cụ thể, những ai chưa làm đơn yêu cầu thi hành án.
Thì trong thời hạn 30 ngày.
Kể từ ngày được thông báo hợp lệ.
Đề nghị liên hệ với Cục Thi hành án dân sự.
Tp hcm để làm đơn yêu cầu theo quy định.
Hết thời hạn nêu trên.
Cục thi hành án dân sự tp hcm.
Sẽ thanh toán tiền cho những người đã có đơn yêu cầu thi hành án.
Việc thanh toán tiền cho những người có đơn yêu cầu thi hành án.
Được thực hiện theo quy định.
Theo báo cáo chung của các đơn vị.
trong quý ba năm hai nghìn hai mươi ba
Thị trường căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều khởi sắc.
Số căn mới tăng 11% theo năm.
Theo báo cáo của Savills Việt Nam.
Nguồn cung sơ cấp tăng 32% theo quý.
Và 12%

Lên 7.722 căn.
Phần nào giải tỏa áp lực thiếu nguồn cung.
Hạng B có nguồn cung lớn nhất với 49% thị phần.
Theo sau là hạng C.
với 34% thị phần.
Và hạng A với 17.
Đến cuối năm 2023.
Dự kiến sẽ có hơn 1.900 căn mới được chào bán.
Hạng C sẽ là sản phẩm chủ lực.
Đến 69% thị phần.
Hạng B sẽ có 26% thị phần.
Và hàng A sẽ có.
Thì cái nguồn cung mới cũng như là nguồn cung sơ cấp.
Có cái sự cải thiện so.
Với quý trước.
Chúng ta nhận thấy là chủ đầu tư.
Cũng đang có được cái sự tự tin trở lại.
Khi bắt đầu.
Để có thể chạy những cái dự án mới. Thì.
Tình hình hoạt động.
Thì chúng ta có thể thấy là.
Cũng có cái sự cải thiện.
Vẫn có một cái điểm thách thức.
Ở đây khi là một cái dự án.
Chủ chốt thì đang dẫn dắt thị trường.
Phần còn lại của thị trường.
Vẫn cho thấy rất là nhiều cái khó khăn.
Trong lượng căn hộ.
Bán cũng như là tỷ lệ hấp thụ.
Theo Savills Việt Nam.
Các chủ đầu tư đã áp dụng nhiều chính sách bán hàng.
Bao gồm hỗ trợ trả lãi và gốc.
Trong thời gian đầu.
Kéo dài lịch thanh toán và các chương trình cam kết thuê.
Bên cạnh đó, lãi suất cho vay giảm.
Và các động thái hỗ trợ từ chính phủ.
Dự báo sẽ kích thích nguồn cung tăng trưởng.
Và thúc đẩy thị trường.
Để tháo gỡ các vướng mắc pháp lý.
Ubnd tp Hcm đã tập trung giải quyết.
Cho 148 dự án.
Chín dự án đã có kết quả.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam liên tục hạ lãi suất.
Và thông tư 10 sẽ mang lại khả năng tiếp cận.
Vốn tốt hơn cho các dự án triển khai.
Những cơ chế này dự kiến.
Sẽ giúp tăng trưởng nguồn cung và thúc đẩy thị trường phát triển.
Tôi đánh giá cao động thái.
Của ngân hàng nhà nước thời gian qua.
Chủ động hạ lãi suất cũng như điều hành.
Kiềm chế lạm phát.
Tuy nhiên, để vực dậy thị trường thì cần tổng hòa nhiều giải pháp.
Trong đó có phục hồi niềm tin của người mua.
Bằng uy tín của các dự án căn hộ mở bán.
Sự cởi mở trong hành lang quản lý.
Về thị trường chứng khoán.
Để các nhà đầu tư chủ động hơn về dòng tiền.
Nếu những chính sách mới thẩm thấu với tốc độ tích cực.
Thì dự báo khoảng từ cuối quý 2 năm 2024.
Chúng ta sẽ chứng kiến tín hiệu phục hồi rõ nét hơn.
Đến quý 2 năm 2024.
Thị trường mới bắt đầu hồi phục.
Và đà tăng trưởng sẽ rõ ràng hơn từ năm 2025.
Sự phục hồi dự kiến bắt đầu.
Từ thị trường nhà ở tại các đô thị lớn.
Như khu vực Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Cần Thơ.
Sau đó dần phục hồi.
Ở các đô thị vệ tinh lân cận.
Triển vọng chủ yếu đến từ việc Fed ngừng tăng lãi suất điều hành.
Sau 10 lần tăng liên tục.
Tạo kỳ vọng tích cực hơn cho thị trường.
các nhà máy sản xuất tiếp tục xu hướng chuyển dịch
Sang các thị trường có lợi thế lớn hơn.
Như Việt Nam, Mexico.
Ngân hàng Nhà nước giảm lãi suất điều hành.
Ngân hàng thương mại giảm lãi suất cho vay.
Tác động tích cực đến niềm tin thị trường về hồi phục kinh tế.
Thực hiện kiểm tra đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Đối với các loại hình vận tải hành khách.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm.
Đã phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố tiến hành kiểm tra.
Phát hiện một số lái xe vi phạm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Buổi kiểm tra của đội cảnh sát giao thông Cát Lái.
Lập chốt tại giao lộ Mai Chí Thọ.
Đồng Văn Cống, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong gần 2 giờ đồng hồ triển khai.
Ra hiệu lệnh dừng xe bất kỳ.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Đối với 20 tài xế xe khách.
Trong đó phát hiện một trường hợp vi phạm quy định.
Cho em hỏi anh là.
Anh đang chở khách là 40 người.
Thì anh có hợp đồng vận chuyển hành khách đây không?
Không mang hợp đồng vận chuyển hành khách.
Của anh là sử dụng hợp đồng giấy hay là hợp đồng điện tử?
Hợp đồng giấy.
Nếu mà anh chở hành khách mà không có hợp đồng.
Là anh sai nha.
Bây giờ em tiến hành tạm giữ giấy tờ của anh lại.
Và qua đây em mời anh qua em lập biên bản.
Ghi nhận lại trường hợp vi phạm của anh là.
Điều khiển xe chở hành khách mà không có hợp đồng giấy nha.
Mình sai thì mình phải chịu thôi.
Chứ sao mấy anh làm đúng chứ.
Bây giờ nghị định quyết định ra.
Mình không thực hiện thì.
Mình sai thì mình bị phạt thôi.
Chịu trách nhiệm thôi chứ sao giờ.
Mục đích để an toàn cho hành khách trên xe thôi.
Cũng để an toàn giao thông thôi chứ.
Các tài xế sau khi được cảnh sát giao thông chỉ rõ.
Những vi phạm đã nhận lỗi của mình.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp không thừa nhận.
Kiểm tra, phát hiện tài xế đã bị công an tỉnh Phú Yên tạm giữ.
Giấy phép lái xe và hợp đồng vận chuyển hành khách cũng bị phát hiện không hợp lệ.
Nhìn lại vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Vừa xảy ra trên quốc lộ 22.
Khu vực tỉnh Đồng Nai.
Đối với xe khách Thành Bưởi.
Với xe 16 chỗ.
Làm 5 người tử vong.
Bốn người bị thương.
Mặc dù tài xế nhà xe Thành Bưởi.
Đã bị tạm giữ giấy phép lái xe.
Nhưng vẫn ôm vô lăng chở khách.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Trách nhiệm của người đứng đầu doanh nghiệp.
Chủ phương tiện cũng cần phải được xem xét.
Tài xế không có điều kiện.
Không đủ điều kiện tham gia giao thông.
Không đủ điều kiện để chở hành khách.
Mà vẫn để chở hành khách.
Đó là vấn đề lên án của công ty.
Qua hai điểm kiểm tra.
Các tổ công tác đã tiến hành kiểm tra 25 tài xế.
Phát hiện ba trường hợp vi phạm.
Về hợp đồng vận chuyển hành khách.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân.